Lệnh ngừng bắn giữa Israel và lực lượng Hamas của Palestine hiện chỉ còn tính bằng giờ.
Các nhà hòa giải quốc tế đang nỗ lực gia hạn lệnh ngừng bắn tạm thời này.
Hướng tới mục tiêu giải thoát toàn bộ con tin bị bắt giữ và giúp các bên đạt được lệnh ngừng bắn lâu dài hơn.
Văn phòng Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ ngày 26 tháng 11 thông báo Ankara và Tehran đã nhất trí tiếp tục nỗ lực chung.
Nhằm thiết lập lệnh ngừng bắn lâu dài ở dải Gaza.
Thông báo được đưa ra sau cuộc điện đàm giữa Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan với người đồng cấp Iran Ibrahim Raisi.
Nêu rõ hai bên đã thảo luận về những hành động tấn công của Israel nhằm vào dải Gaza.
Tình hình hỗ trợ nhân đạo cho người Palestine và những biện pháp khả thi để đạt được lệnh ngừng bắn lâu dài trong khu vực.
Cũng trong ngày 26 tháng 11, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã điện đàm với người đồng cấp Ai Cập Sameh Shoukry.
Để thảo luận về những trở ngại đe dọa thỏa thuận ngừng bắn Hamas-Israel.
Và những giải pháp đạt được lệnh ngừng bắn toàn diện giữa các bên đối địch.
Cùng ngày, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi đã cảm ơn quốc vương Qatar Tamim bin Hamad Al Thani.
Vì nỗ lực của nhà lãnh đạo này trong tiến trình làm trung gian cho thỏa thuận ngừng bắn ở Gaza.
Và trao đổi tù nhân giữa Hamas và Israel.
Phong trào Hamas ngày 26 tháng 11 xác nhận lực lượng này đã bàn giao 13 con tin Israel.
Trong đó có 9 trẻ em, 3 công dân Thái Lan và một người Nga cho Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC. 39.
Người Palestine bị Israel giam giữ cũng được trả tự do trong ngày 26 tháng 11.